Giết người chỉ vì món nợ 20.000 đồng, A Tị chú huyện Đắk Lây vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đưa ra xét xử vào sáng ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 19 tháng 5, sau khi đã uống rượu, A Tị đến nhà của A Hóa ở cùng thôn để đòi nợ số tiền 20.000 đồng.
Khi đến nhà A Hóa, A Tị nhặt con dao dựa bên hông nhà, đi tìm và thấy A Hóa đang nằm trên võng.
Bực tức vì đòi nợ không thành, A Tị đã dùng dao gây sát thương ở vùng cổ của A Hóa.
A Hóa được người dân đưa đi cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 12%.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo A Tị 8 năm tù giam về tội giết người.